Nhưng đây lại là ngành có tác động không hề nhỏ đến chất lượng môi trường.
Theo thống kê trung bình mỗi năm, các diện tích trồng trọt trên cả nước sử dụng khoảng 70.000 kg và 40.000 lít thuốc trừ sâu.
Đây chính là nguyên nhân dẫn đến thực trạng ô nhiễm môi trường từ sản xuất nông nghiệp tại nhiều địa phương.
Theo các chuyên gia, hiện đất nông nghiệp ở nước ta đang bị suy giảm độ phì nhiêu.
Trong đó, hơn 2 triệu hectare đất đã thoái hóa nghiêm trọng do xói mòn, rửa trôi và chua mặn.
Nguyên nhân do phương thức canh tác lâu nay sử dụng quá mức các loại hóa chất trong nông nghiệp.
Theo Hiệp hội Nông nghiệp Hữu cơ Việt Nam, việc sử dụng hơn 11 triệu tấn phân bón hóa học mỗi năm.
Đã góp phần đưa Việt Nam trở thành quốc gia có năng suất nhiều cây trồng thuộc loại cao trên thế giới.
Tuy nhiên, tác hại tới sức khỏe con người và chất lượng môi trường cũng không hề nhỏ.
Trước sự dịch chuyển cơ cấu ngành nông nghiệp sang mục tiêu phát triển bền vững.
Tránh có những tác động tiêu cực lên môi trường thì mô hình sản xuất hữu cơ đã được thử nghiệm và áp dụng.
Theo đó, điều đầu tiên là mỗi người nông dân cần phải thay đổi thói quen canh tác vốn có bấy lâu nay.
Theo thông kê, hiện mới chỉ có trên 50% địa phương trên cả nước có mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ với diện tích vài trăm nghìn hectare.
Con số khiêm tốn đó cho thấy nước ta cần phải có sự thay đổi mạnh mẽ hơn nữa.
Để giúp nông dân chuyển dần từ thói quen canh tác cũ sang mô hình sản xuất hữu cơ.
Hướng tới một nền nông nghiệp bền vững hơn vì môi trường trong tương lai.
Sản xuất hữu cơ chính là phương thức sản xuất bền vững mà nhiều nơi đang áp dụng.
Không còn phân bón hóa học, không còn thuốc trừ sâu.
Thay vào đó là những phương thức trừ sâu chăm bón hữu cơ, tạo nên vòng sản xuất tuần hoàn, hạn chế rác thải và tiết kiệm nước.
Thế nhưng nhiều người nông dân thì vẫn cho rằng nếu không dùng thuốc bảo vệ thực vật thì năng suất sẽ không cao.
Nhưng thực tế liệu có phải như vậy hay không?
Và như chúng tôi đã phân tích thì điều đầu tiên mà người nông dân cần thực hiện để chuyển hướng sang sản xuất hữu cơ.
Đó chính là phải thay đổi thói quen canh tác bấy lâu nay.
Cũng như nhiều hộ dân ở xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Gia đình bà Hoàng Thị.
Tuyết chủ yếu canh tác nông nghiệp.
Trong đó, chè là loại cây được người dân trồng lâu năm.
Tuy nhiên, để có được những lá chè xanh tươi.
Người nông dân buộc phải sử dụng thuốc bảo vệ thực vật để chiến đấu với các loài sâu bọ và dịch bệnh.
Thêm vào đó, nhà chỉ có hai lao động lại đã lớn tuổi.
Thì với diện tích của cả vườn chè, nương ngô và ruộng lúa nhiều như vậy.
Thì ông bà chọn cách sử dụng thuốc bảo vệ thực vật với suy nghĩ sẽ giảm được ngày công chăm bón.
Thì trước đây chúng ta cứ kiểm tra thì bất kể cái loại sâu gì mà tùy từng nhá.
Ăn lúa, cắn lúa hoặc là cắn ăn rau các thứ thì chúng tôi toàn ra đại lý hỏi để mua thôi.
Thế là nhiều lúc làm là không hết thì chúng tôi là phải phun thuốc diệt cỏ.
Toàn là dùng, đa số là dùng phun thuốc diệt cỏ cho chè thôi.
Cũng biết là cái tác hại của cái thuốc diệt cỏ này nó rất là độc hại.
Nó là cái chất hóa học của.
Trước của Mỹ đấy nhưng biết nhưng mà không làm thế nào được, chúng tôi vẫn cứ phải sử dụng đến nó.
Không chỉ gia đình bà Tuyết mà nhiều hộ dân tại xã Động Đạt cũng thường sử dụng thuốc bảo vệ thực vật trong canh tác nông nghiệp.
Gia đình ông Nông Trọng Hiếu trồng rau đã nhiều năm.
Do thời tiết có nhiều biến động nên càng ngày ông lại càng phải dùng nhiều thuốc trừ sâu hơn.
Bản thân ông cũng như nhiều hộ dân, dù biết thuốc có hại.
Nhưng ông vẫn luôn canh cánh.
Trong đầu bài toán về năng suất.

Nói về cái vấn đề là cái tác hại của thuốc bảo vệ thực vật.
Thật sự là gia đình cũng rất biết và hiểu.
Nhưng do quá trình tức là mình không có cái gì thay thế được nên vẫn phải dùng.
Những năm gần đây, do tác động của biến đổi khí hậu, thời tiết diễn biến bất thường, cộng với vấn đề thâm canh tăng vụ.
Đã khiến cho tình hình dịch bệnh gây hại trên cây trồng diễn ra khá phức tạp.
Kéo theo số lượng và chủng loại thuốc bảo vệ thực vật cũng tăng lên.
Mặt khác, một số loại thuốc bảo vệ thực vật kém chất lượng khi phun không mang lại hiệu quả như mong muốn.
Nên người nông dân phải phun đi phun lại nhiều lần.
Từ đó dẫn đến tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật tùy tiện, không đúng loại thuốc.
Không theo khuyến cáo của cơ quan chức năng và không áp dụng kỹ thuật theo phương pháp bốn đúng.
Cộng với tâm lý muốn phòng ngừa dịch hại, diệt sâu nhanh.
Nên người nông dân tự ý tăng liều lượng, sử dụng thuốc cực độc để bảo vệ cây trồng.
Tăng năng suất và tiết kiệm nhân công cho việc phun thuốc.
Điều đáng nói là lượng thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng tăng gấp 2 đến 3 lần so với bình thường.
Với liều lượng cao, độc tính lớn sẽ làm giảm hiệu lực trừ dịch hại.
Và có tác động xấu đến sức khỏe người nông dân, ảnh hưởng lớn đến chất lượng môi trường.
Trang trại này là nơi làm việc hàng ngày của bà Hoàng Thị Út.
Nhà bà chỉ có hai xào ruộng, việc đồng áng không đủ thu nhập cho cuộc sống.
Chính vì vậy, bà quyết định đi làm thuê.
Sau khi làm thuê tại nhiều nơi thấy không phù hợp.
Thì 3 năm trở lại đây, bà đã gắn bó với công việc ở trang trại này.
Đi làm các cái chỗ khác thì nó có thuốc sâu.
Rồi ảnh hưởng đến sức khỏe thì là tôi không làm.
Bây giờ về đây làm được 3 năm rồi.
Làm cái hữu cơ này thì rất là tốt, rau ăn thì an toàn.
Rồi thì người cũng đảm bảo được sức khỏe.
Môi trường này thì trong sạch, mát mẻ, rồi thì làm nó cũng thoải mái.
Tôi cứ làm đến lâu dài, bao giờ hết tuổi thì hưu thì nghỉ.
Trang trại mà bà Út cùng hơn 10 người nông dân khác đang cùng làm việc.
Được xây dựng và hoạt động tại xã Cổ Loa đã 6 năm nay.
Trên diện tích hơn 2 hectare.
Phát triển theo mô hình nông nghiệp hữu cơ.
Mỗi một mùa, trang trại sẽ sản xuất từ 20 đến 30 loại rau.
Để phục vụ cho thị trường Hà Nội.
Trang trại nông nghiệp hữu cơ hiện không còn quá mới mẻ tại Việt Nam.
Nhưng đến nay, mô hình này đã cho những kết quả rất rõ nét về hiệu suất kinh tế.
Và đặc biệt là cải thiện môi trường.
Đối với trang trại hữu cơ thì nó dùng những biện pháp tự nhiên thì nó không mang lại cái hiệu quả về công nghiệp.
Tức là trên một loại với chủng loại với quy mô lớn.
Nhưng nó có hiệu quả khá tốt đối với môi trường, với biến đổi khí hậu.
Tức là khi chúng ta thiết kế các cái mô hình mà có sự xen canh giữa cây cao và cây thấp chẳng hạn.
Hay là mô hình VAC xoay vòng khép kín.
Thì nó giúp cho hỗ trợ, tức là đầu ra của cái này nó sẽ là đầu vào của cái kia.
Hỗ trợ nhau, tương hỗ nhau trong cái mô hình đó.
Và khi sản xuất hữu cơ thì chúng ta sản xuất đa chủng loại.
Cái dịch bệnh mà để nó lây lan.
Toàn một vùng là nó khó xảy ra.
Và nó không gây mất trắng, gần như không gây mất trắng bao giờ.
Mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ không sử dụng các thuốc bảo vệ thực vật.
Mà thay vào đó là các loại thuốc được chế từ ớt, sả, lá xoan hay những nguyên liệu tự nhiên.
Để không tận diệt các loài sâu bọ mà chỉ nhằm hạn chế sự phát triển của chúng.
Chính vì vậy, mô hình sản xuất hữu cơ có thể giữ được hệ sinh thái nông nghiệp cân bằng.
Cũng như không gây hại trực tiếp tới người nông dân sản xuất trên đồng ruộng.
Cùng với đó, việc sử dụng phân bón hữu cơ, tận dụng từ các chuồng trại chăn nuôi.
Kết hợp với rác thải từ rau màu và vi sinh tạo nên nguồn dinh dưỡng tốt cho cây trồng.
Mà không đe dọa đến chất lượng nguồn nước ngầm, cũng như giúp cho đất không bị thoái hóa.
Không điều gì có thể thuyết phục được người nông dân thay đổi thói quen canh tác.
bằng chính những kết quả thực tiễn mà họ được thấy qua quá trình canh tác tại trang trại sản xuất hữu cơ.
Đơn cử như ở trang trại của chúng tôi thì ngoài công việc các bà nhân công làm ở đây.
Thì về họ vẫn sản xuất trên mảnh ruộng nhỏ và mấy năm nay họ đã dần chuyển sang đó là.
Mua phân hữu cơ, phân trang trại về tự ủ và sử dụng trên đồng ruộng nhà mình.
Và hạn chế dần thuốc trừ sâu và không có sử dụng thuốc trừ sâu nữa.
Không có sử dụng thuốc trừ cỏ để họ lưu giữ những cái.
và những cái nương trừ sâu
chúng tôi đã sử dụng những cái thức đó để cho gia đình mình ăn
Thì đấy tôi nghĩ là họ đã đang thay đổi về nhận thức.
Theo Tổ chức Nông nghiệp Hữu cơ Quốc tế, thì vai trò của nông nghiệp hữu cơ trong canh tác, chế biến.
Phân phối hay tiêu dùng, là nhằm mục đích duy trì sức khỏe của hệ sinh thái và các sinh vật.
Từ các sinh vật có kích thước nhỏ nhất sống trong đất đến con người.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ cũng chính là đi theo xu hướng phát triển bền vững trên thế giới.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến.
Chỉ có 46 trên 63 tỉnh thành phố có tổ chức nông nghiệp hữu cơ với diện tích gần 240.000 ha.
Huy động được 60 doanh nghiệp tham gia trực tiếp sản xuất.
Với 200 hợp tác xã, gần 180 nông dân sản xuất hữu cơ.
Qua những con số đó, có thể nhận thấy tại Việt Nam hiện nay.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ còn chưa tương xứng với tầm vóc của ngành.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ vốn đang chủ yếu tồn tại dưới mô hình trang trại.
Có tổ chức và quy mô, chứ chưa thật sự thu hút mô hình sản xuất tại các hộ gia đình.
Đã đến lúc Việt Nam cần có chính sách để có thể khuyến khích phát triển.
Nhân rộng mô hình sản xuất hữu cơ hơn nữa.
Chúng ta cần một cơ chế chính sách cụ thể hơn.
Hỗ trợ người nông dân theo tính chất cộng đồng.
Ví dụ một hộ nông dân muốn sản xuất theo hướng bền vững.
Nhưng trong cộng đồng dân cư sản xuất không bền vững.
Có thể ảnh hưởng vấn đề đến môi trường.
Sản phẩm chất lượng sản phẩm người ta chẳng hạn.
Như vậy thì để phát triển được một nền nông nghiệp bền vững.
Cần có chính sách của nhà nước.
Sự kết hợp trong một cộng đồng khu dân cư hay là một địa phương nào.
Cùng hợp tác với nhau trong sản xuất vấn đề nông nghiệp.
Như vậy mới đảm bảo được yếu tố về sản phẩm mang tính đa dạng.
Sản phẩm, đủ lượng sản phẩm.
Và thêm nữa là nó đảm bảo được yếu tố môi trường chung.
Ngày 23 tháng 6 năm 2020.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã ký quyết định số 889.
QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
phê duyệt đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Cụ thể, mục tiêu đến năm hai nghìn.
Diện tích nhóm đất nông nghiệp sản xuất hữu cơ đạt khoảng 1,5.
Cho đến 2% tổng diện tích nhóm đất nông nghiệp.
Diện tích đất trồng trọt hữu cơ đạt khoảng trên 1% tổng diện tích đất trồng trọt.
Với các cây trồng chủ lực như lúa, rau đậu các loại, cây ăn quả.
Chè, hồ tiêu, cà phê, điều, dừa.
Tỷ lệ sản phẩm chăn nuôi hữu cơ đạt khoảng từ 1 đến 2%.
Tính trên tổng sản phẩm chăn nuôi sản xuất trong nước.
Các sản phẩm chăn nuôi được chứng nhận hữu cơ theo tiềm năng thế mạnh.
Được ưu tiên như sữa, sản phẩm mật ong, sản phẩm yến xào hay thịt gia súc gia cầm.
Diện tích nuôi trồng thủy sản hữu cơ đạt khoảng 0,5 cho đến 1,5% tổng diện tích nuôi trồng thủy sản.
Trong đó một số loài thủy sản đặc biệt có giá trị kinh tế như tôm nước lợ, tôm càng xanh, các loài thủy sản bản địa.
Nâng cao hiệu quả của sản xuất hữu cơ trên một đơn vị diện tích.
Giá trị sản phẩm trên 1 hectare đất trồng trọt và nuôi trồng thủy sản hữu cơ cao gấp từ 1,3 cho đến 1,5 lần so với sản xuất phi hữu cơ.
Nhiệm vụ chủ yếu đặt ra để đạt được các mục tiêu trên là phát triển các vùng sản xuất nông nghiệp hữu cơ tập trung và các sản phẩm hữu cơ chủ lực.
Phát triển đa dạng các hình thức tổ chức sản xuất sản phẩm hữu cơ, nghiên cứu phát triển và ứng dụng công nghệ trong nông nghiệp hữu cơ.
Phát triển các tổ chức chứng nhận, hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn quy chuẩn và quy trình kỹ thuật, tăng cường chế biến, tiêu thụ và xuất khẩu sản phẩm hữu cơ.
Phát triển bền vững cũng chính là tạo được sự cân bằng giữa các yếu tố liên quan.
Muốn cân bằng được thì làm sao người dân có thể một thu nhập ổn định, sâu hại không phá hại, không gây hại đối với lại mùa màng của họ.
Nếu như người ta không có một cái áp dụng những cái cân bằng sinh thái bên trong đấy, không đảm bảo cho đất được tươi tốt, nước tươi tốt.
Nguyên lý là nền tảng bên trong thì theo tôi thì ở đây là phải sử dụng những nguyên lý sinh thái cơ bản vào trong đấy thì mới hướng tới cái việc đó.
Một khi đã sử dụng nguyên lý sinh thái cơ bản, chúng tôi tiếp cận đây là sinh thái không phải sinh thái cơ bản nữa mà là sinh thái có gắn với lại sinh thái của nhân văn.
Như vậy yếu tố con người cũng đưa vào trong.
Một khi cân bằng được từ tự nhiên, xã hội đến con người vào.
Thì sẽ đạt được cái phát triển bền vững.
Đã đến lúc nông nghiệp của nước ta cần nghĩ tới việc khắc phục tình trạng nhỏ lẻ, manh mún về quy mô sản xuất, thiếu tính liên kết.
Nếu khắc phục được điều này, hiệu quả bảo vệ tài nguyên đất, nước và giữ gìn môi trường, không khí trong sạch sẽ được nhân rộng.
Đồng thời đủ sức hướng đến đẩy mạnh xuất khẩu nhiều mặt hàng nông nghiệp hữu cơ.
Khi chúng ta sản xuất với một cái quy mô lớn thì chắc chắn nó sẽ áp lực về dịch bệnh.
Và chúng tôi hiện nay chúng tôi đang có một cái ý tưởng, đó là xây dựng các cái mô hình hữu cơ trọng điểm với quy mô vừa và nhỏ.
Tức là từ 2 hectare cho đến 5 hectare chẳng hạn.
Và cộng với đó chúng tôi sẽ xây dựng hỗ trợ kỹ thuật cũng như đầu ra và quản lý nhân công để xây dựng nên nhiều mô hình.
Từ đó chúng tôi xoay vòng các trang trại với nhau.
Để trang trại mùa này trồng loại này và nhưng cái loại đó thì mùa sau trang trại khác sẽ trồng.
Và chúng tôi cứ xoay.
Xoay tròn như thế để có cái sự luân canh đổi đất.
Và gần như là dịch bệnh nó sẽ hạn chế hơn, mặc dù là chúng tôi vẫn có thể là gia tăng cái quy mô sản xuất lên.
Nông nghiệp hữu cơ giải quyết xung đột giữa ổn định sinh kế với bảo vệ môi trường sống, cũng như góp phần xây dựng đất nước phát triển theo hướng bền vững.
Để phát triển nông nghiệp hữu cơ bền vững, nước ta rất cần có sự dự báo, phân tích được xu thế phát triển nông nghiệp hữu cơ trên thế giới.
Từ đó áp dụng phù hợp với nước ta.
Quy hoạch vùng sản xuất chính có lợi thế, sản phẩm chủ lực và thị trường cho sản phẩm.
Tạo động lực mạnh mẽ cho các doanh nghiệp, cá nhân tham gia sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Có thể thấy mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ cũng là một sự thay đổi cơ cấu canh tác theo xu hướng kinh tế tuần hoàn.
Khi mà mọi quy trình canh tác, người nông dân đều có thể tận dụng được rác hữu cơ để chuyển thành phân bón hữu cơ.
Và không chỉ trong các mô hình sản xuất mà ngay kể cả trong cuộc sống hàng ngày.
Việc tận dụng lại những thứ tưởng chừng như bỏ đi cũng sẽ là cách mà mỗi chúng ta góp sức để cải thiện chất lượng môi trường rất nhiều.
Nhằm nâng cao nhận thức cho mọi người về việc tái chế, tận dụng nguồn rác thải.
Thì vừa qua, nhóm hoạt động vì môi trường sống xanh Green Life đã tổ chức sự kiện đổi rác lấy cây.
Hãy cùng chúng tôi khám phá sự kiện thú vị này trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Sống xanh Green Life là một dự án về môi trường do các bạn học sinh sinh viên đang sinh sống học tập trên địa bàn Hà Nội xây dựng từ năm 2000.
Với thông điệp bớt một cọng rác, thêm một mầm xanh.
Sống xanh đã góp phần làm thay đổi thói quen, nhận thức của mọi người về các vấn đề liên quan đến bảo vệ môi trường.
Giúp chúng ta có thêm những thói quen tốt.
Những lối sống tích cực, từ đó hướng đến một môi trường ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Theo đó, hàng tháng, Sống Xanh sẽ tổ chức chương trình đổi các loại rác tái chế để lấy cây.
Hoặc một số sản phẩm xanh tại các địa điểm khác nhau trên khắp địa bàn Hà Nội.
Cái hoạt động của mình, chúng mình rất là ý nghĩa.
Bởi vì phần nào đấy đã ảnh hưởng đến rất là nhiều các bạn thế hệ trẻ, các bạn sinh viên, học sinh rất là nhỏ.
Các em ý thức được là mình sẽ cần phải bảo vệ môi trường.
Cũng như là từ những cái việc các bạn ấy sử dụng ống hút, vỏ hộp sữa.
Thì chúng mình đã cảm nhận được cái điều chúng mình đang làm rất là ý nghĩa.
Và chúng thấy thật sự là đang cùng nhau đồng hành để bảo vệ môi trường.
Vừa qua, chương trình đổi rác lấy cây đã thu hút rất đông người tham gia.
Mọi người mang theo giấy, rác nhựa, ni lông, pin để đổi lấy cây xanh.
Ngoài ra, trong sự kiện, nhóm cũng bán cây, các sản phẩm xanh.
Túi giấy, xà bông handmade để gây quỹ duy trì dự án.
Việc làm nhỏ, ý nghĩa lớn, chương trình đổi giấy lấy cây.
Đã truyền cảm hứng về bảo vệ môi trường đến các bạn trẻ.
Vì Green Life mỗi một tháng thì đều có sự kiện.
Nên là ngay ngay lần gần nhau, ngay ngay lần mà Green Life tổ chức gần nhà em thì em đã đi luôn.
Để có thể gọi là đóng góp một chút ít gì đó cho môi trường.
Mỗi khi tham gia sự kiện thì em đều cảm thấy khá là vui ạ.
Tại vì thứ nhất là em có thể.
Làm gì đó cho môi trường, thứ hai là em còn được tặng nhận về một cây xanh nữa.
Em cảm thấy cái chương trình này rất là có ích ạ.
Nó không chỉ giúp mọi người có được đem niềm yêu thích cây xanh đối với mọi người.
Mà mọi người cũng có thể là đổi những cái phần rác nho nhỏ của mình ấy ạ.
Góp công sức vào để bảo vệ môi trường hơn, yêu môi trường hơn ạ.
Sau nhiều thành công của các sự kiện.
Dự án Sống Xanh đã và đang dần dần tạo được tiếng vang từ những hoạt động ý nghĩa.
Tuy nhiên, đôi lúc nhóm cũng gặp phải.
Một số khó khăn về nhân sự.
Khi phần lớn các thành viên đều là sinh viên.
Là sinh viên thì có rất rất là nhiều những cái khó khăn.
Như về nhân sự cũng như là về tài chính có thể duy trì được các hoạt động dự án.
Mà đồng thời bây giờ chúng mình cũng có một cái trụ sở Green Life.
Hàng tháng cũng sẽ phải trả những chi phí đó.
Thì một phần là về nhân sự cũng như là về tài chính của chúng mình.
Đang gặp khá là nhiều khó khăn bởi vì chúng mình đều xuất phát từ sinh viên.
Và cũng rất là may mắn thì được mọi người rất là ủng hộ.
Và duy trì dự án cho đến ngày hôm nay.
Khó khăn không làm nhóm nản trí.
Mà các thành viên Sống Xanh còn coi đó là động lực để tiếp thêm sức mạnh.
Tiếp tục thực hiện các dự án trong tương lai.
Thời gian tới, Sống Xanh có kế hoạch tích hợp ứng dụng di động.
Trong việc thu gom rác tái chế bằng cách kết nối người có rác.
Với những người thu gom ve chai, xây dựng 4 điểm thu gom tại 4 quận.
Và xây dựng Sống Xanh trở thành tổ chức đi đầu.
Trong lĩnh vực truyền thông bảo vệ môi trường.
Vâng, hãy thật cân nhắc trước khi vứt đi bất cứ một vận dụng nào ra thùng rác.
Bởi rác là tài nguyên và mỗi vật dụng mà chúng ta nghĩ có thể vứt bỏ.
Đều thực sự có thể tái sinh nếu được tái chế đúng cách.
Hãy đồng hành cùng với chúng tôi để sống xanh hơn mỗi ngày.
Và đừng quên theo dõi chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ.